Ngày 3 tháng 10, quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng loạt tổ chức lấy ý kiến cử tri về việc sáp nhập ba quận.
Thành một đơn vị hành chính cấp huyện và tên của đơn vị mới tạm gọi là thành phố Thủ Đức.
Người dân ba quận được lấy ý kiến về việc đồng ý hay không đồng ý.
hoặc có ý kiến khác về hai nội dung.
Một là việc sắp xếp quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức.
Thành đơn vị hành chính cấp huyện mới.
Hai là tên đơn vị hành chính sáp nhập sẽ là thành phố Thủ Đức.
Rất là hân hoan, là tôi rất là xúc động và mong sao là để ba quận.
Lên được thành phố, trực thuộc thành phố Hồ Chí Minh.
Để cho cuộc sống người dân, hơn nữa là kinh tế của thành phố mới được phát triển hơn.
Lấy cái tên thành phố Thủ Đức là chính xác, là chính xác.
Trước đây thì năm 1997 thì thành quận 2, quận 9 là cũng tách từ quận Thủ Đức ra.
Theo cái nhu cầu phát triển của xã hội cũng như của thành phố và đất nước.
Đề án thành lập khu đô thị sáng tạo phía Đông, tức thành phố Thủ Đức của thành phố Hồ Chí Minh.
Được Thủ tướng Chính phủ ủng hộ và nhận được sự quan tâm của người dân thành phố.
Nhất là cư dân ba quận sẽ sắp nhập.
Đồng tình với đề án, nhiều cử tri mong muốn khi triển khai đề án.
Cần đồng bộ với công tác quy hoạch, phát triển hạ tầng.
Tạo sự thuận lợi trong việc giải quyết các thủ tục hành chính. Sáp nhập như thế thì hồ sơ giấy tờ ghi như nào để giải quyết như nào để cho nó đơn giản cho người dân cho nó dễ. Hy vọng là về đường xá nó sẽ không còn kẹt xe nữa, không còn ngập nữa. Hiện nay tôi thấy là các cái trục đường mà để đi vào trong trung tâm thành phố nó còn rất là nhỏ và rất là ngập nước, rồi là ổ gà, ổ voi rất là nhiều.
Sau khi lấy ý kiến cử tri, đề án trên sẽ được thông qua Hội đồng nhân dân cấp phường.
Và cấp huyện của ba địa phương trên.
Nội dung đề án sẽ được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Trình Hội đồng Nhân dân thành phố trong kỳ họp tới.